Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 46, sáng nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc ban hành nghị định quy định về hoạt động nghệ thuật biểu diễn, tổng kết kỳ họp thứ 9 và cho ý kiến bước đầu về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 10 của Quốc hội.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết sửa đổi bổ sung biểu thuế bảo vệ môi trường.
Cho ý kiến về việc ban hành nghị định quy định về hoạt động nghệ thuật biểu diễn, một số ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội lưu ý.
Ban soạn thảo cần bổ sung quy định cụ thể hơn đối với trường hợp trẻ em tham gia hoạt động nghệ thuật biểu diễn.
Nghiên cứu tiếp thu ý kiến về việc lồng ghép vấn đề bình đẳng giới trong quá trình hoàn thiện dự thảo nghị định.
Tổng kết kỳ họp thứ 9, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đánh giá, kỳ họp được chuẩn bị và tổ chức trong điều kiện đặc biệt.
Trong bối cảnh cả nước vẫn phải phòng chống đại dịch và dù chỉ diễn ra trong 19 ngày làm việc, nhưng kỳ họp đã thành công tốt đẹp.
Hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Tại kỳ họp thứ 10, Quốc hội cần tiếp tục nghiên cứu đổi mới, cải tiến cách thức tổ chức để nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả kỳ họp.
Trong đó có việc áp dụng phương thức họp trực tuyến.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết sửa đổi, bổ sung tiểu mục 2, mục 1 của biểu thuế bảo vệ môi trường.
Theo đó, nghị quyết quyết nghị mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay là 2.100 đồng một lít.
Được áp dụng từ ngày 1 tháng 8 tới đây và từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay là 3 đồng một lít.
Cho ý kiến về việc bổ sung sách giáo khoa vào danh mục hàng hóa dịch vụ do nhà nước định giá bằng hình thức giá tối đa.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ đánh giá, rà soát lại.
Có cái nhìn căn cơ tổng thể, hoàn chỉnh lại hồ sơ đánh giá để báo cáo Quốc hội.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh.
Những nội dung của phiên họp thứ 46 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành.
Đề nghị các cơ quan của Quốc hội phối hợp với Chính phủ tiếp tục thực hiện kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chuẩn bị những dự án, những nội dung sẽ tiếp tục làm.